Ủy ban nhân dân tp Hà Nội vừa có văn bản phê bình Ủy ban nhân dân các huyện Quốc Oai, Chương Mỹ, Ba Vì, Ứng Hòa, Mê Linh và Phú Xuyên.
Chưa quyết liệt thực hiện chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố về việc triển khai kế hoạch rà soát, phân loại.
Đề xuất lộ trình chấm dứt hoạt động của các lò gạch thủ công, cải tiến các hệ thống xử lý khói thải.
Lò vòng sử dụng nhiên liệu hóa thạch đang tồn tại trên địa bàn thành phố.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân các huyện Sóc Sơn, Quốc Oai, Phúc Thọ.
Ứng Hòa, Ba Vì, Chương Mỹ, Phú Xuyên, Mê Linh, Mỹ Đức khẩn trương đôn đốc áp dụng đồng bộ các biện pháp.
Chấm dứt hoạt động các lò gạch thủ công, cải tiến có hệ thống xử lý khói thải.
Lò vòng sử dụng nhiên liệu hóa thạch theo lộ trình đã được Ủy ban Nhân dân thành phố chấp thuận.
Báo cáo Ủy ban Nhân dân thành phố trước ngày 31 tháng 10 năm 2019.
Đồng thời giao Sở Xây dựng chủ trì với các đơn vị và Ủy ban nhân dân các huyện.
Tiếp tục thành lập đoàn kiểm tra tình hình chấm dứt hoạt động của từng cơ sở.
Xử lý nghiêm, dứt điểm các cơ sở sản xuất cố tình vi phạm, tái hoạt động sản xuất.
Sau khi có chỉ đạo dừng hoạt động các lò gạch thủ công, cải tiến có hệ thống xử lý khói thải.
Lò vòng sử dụng nhiên liệu hóa thạch đang tồn tại, báo cáo Ủy ban Nhân dân thành phố trước ngày 15 tháng 8 năm 2020.